Thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai là địa bàn tập trung chủ yếu người nước ngoài và những người đến từ các địa phương khác lưu trú trong tỉnh.
Trước tình hình dịch COVID-19 đang diễn biến hết sức phức tạp, Công an thành phố Biên Hòa đã thực hiện siết chặt công tác quản lý lưu trú đối với người nước ngoài và các địa phương khác.
Nhằm kịp thời phát hiện, xử lý các trường hợp vi phạm theo quy định của pháp luật.
Theo thống kê của Công an thành phố Biên Hòa, hiện nay trên địa bàn có trên 2.100 người nước ngoài Việt kiều lưu trú thường xuyên.
Và khoảng 10.000 chuyên gia người nước ngoài, công nhân có tay nghề cao từ thành phố Hồ Chí Minh đến Biên Hòa làm việc nhưng không lưu trú mà đi về hàng ngày.
Trước diễn biến phức tạp của dịch Covid-19 trên cả nước, đặc biệt là tại thành phố Hồ Chí Minh, Công an thành phố Biên Hòa đã triển khai các lực lượng thực hiện các biện pháp nghiệp vụ nhằm siết chặt lưu trú.
Ngay khi có người nước ngoài đến lưu trú thì các cơ sở lưu trú sẽ khai báo với cơ quan chức năng qua nền tảng internet.
Và sau đó thì cơ quan chức năng sẽ.
Xác nhận cái thông tin điện tử.
Từ đó thì chúng tôi sẽ sàng lọc ra được những cái trường hợp nào có nguy cơ cao có cái mắc cái dịch bệnh Covid.
Rồi những trường hợp nào đi từ vùng dịch về để từ đó là tham mưu cho cơ quan chức năng của thành phố có biện pháp phù hợp đối với từng cái trường hợp mà lưu trú tại địa bàn.
Khách sạn này là một trong những cơ sở có nhiều chuyên gia và người nước ngoài lưu trú.
Để phòng chống dịch covid 19, khách sạn đã triển khai các biện pháp an toàn.
Nhân viên lễ tân luôn đeo khẩu trang và khi tiếp xúc khách tới đặt phòng, bàn tiếp tân có cồn sát khuẩn và khai báo y tế điểm đi và đến.
Đối với các khách người nước ngoài khi đến khách sạn của tôi lưu trú thì trong đợt dịch này tôi có yêu cầu tất cả mọi người là phải có giấy khám sức khỏe.
Gọi là xác nhận âm tính với Covid khi mà di chuyển từ vùng dịch Thành phố Hồ Chí Minh về đây lưu trú.
Thì khi mà có thỏa mãn những cái điều kiện đó thì tôi mới chấp nhận cho.
Khách lưu trú tại đây. Quy định rõ ràng khi đến đây là phải trước tiên phải khử khuẩn làm công việc 5K để mà ổn định tất cả người ta.
Ai đến đây, người đến người đi đều mình phải khai báo đàng hoàng đầy đủ để chống dịch là cái điều đương nhiên đầu tiên hiện nay.
Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19 từ ngày 15 tháng 3 cho đến nay.
Công an thành phố Biên Hòa đã tổ chức toàn bộ lực lượng ra soát, thống kê, báo cáo cụ thể về người nước ngoài trên địa bàn.
Đặc biệt là số người nước ngoài lưu trú tại các trung cư.
Trọ, nhà nghỉ khách sạn, kể cả lưu trú trong các công ty doanh nghiệp, trường học.
Đồng thời phát động phong trào toàn dân tố giác nhập cảnh trái phép.
Nhằm kịp thời phát hiện các trường hợp người nước ngoài nhập cảnh trái phép để có biện pháp xử lý.
Theo đó, hiện nay trên địa bàn thành phố Biên Hòa có trên 700 cơ sở lưu trú.
Tất cả các khách sạn đã thực hiện các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Thực hiện khai báo đầy đủ với lực lượng công an khi có khách đến lưu trú.
Tiếp tục tăng cường công tác tuyên truyền.
Đặc biệt cho các cơ sở lưu trú trên địa bàn để nắm chắc các quy định của pháp luật.
Liên quan đến việc tiếp nhận các lưu trú đối với người nước ngoài, Việt kiều.
Thứ hai là đối với các trường hợp mà đặc biệt là đi từ vùng dịch trở về.
Trong đó có thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh ở vùng dịch thì chúng tôi sẽ quản lý chặt chẽ.
Và đối với các trường hợp này chúng tôi sẽ báo cáo ngay với cơ quan y tế.
Để có cái biện pháp phù hợp trong tác phòng chống dịch.
Ngoài các biện pháp trên.
Để quản lý lưu trú chặt chẽ hơn nữa.
Công an thành phố Biên Hòa còn đẩy mạnh công tác kiểm tra.
Xử phạt nghiêm các trường hợp không khai báo lưu trú.
Đặc biệt là các trường hợp chứa chấp người nhập cảnh trái phép.